Tính đến 18 h ngày hôm nay 31 tháng 10, Việt Nam ghi nhận 3 ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại nước ta lên 1.180 ca.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 31 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.180 ca.
Số ca điều trị khỏi hiện là 1.063 ca, số ca còn đang điều trị là 82 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.713 người.